Nghi lễ rước kiệu về đền Hùng trong ngày giỗ tổ là hoạt động truyền thống nhằm bảo tồn và duy trì những nét đẹp văn hóa lâu đời của dân tộc, thể hiện tinh thần hướng về cội nguồn.
Ngày 23 tháng 4, tức là ngày 8 tháng 3 năm Mậu Tuất, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng đã diễn ra lễ rước kiệu, dâng lễ vật cung tiến tổ tiên. Đội hình rước kiệu gồm có người dẫn đoàn, đội múa sư tử, các đội chiêng trống rước cờ hội, rước biển dấu và bát bửu hoặc chấp kích, đội bát âm và múa sinh tiền, người rước tàn, lọng, chủ tế và quan viên, các cụ cao tuổi và đông.
Nhân dân địa phương. Lễ vật gồm có hương hoa, bánh chưng, bánh dày, các sản vật địa phương do công sức người dân lao động và cả cộng đồng sáng tạo nên. Tham dự lễ rước kiệu và dâng lễ vật lên.
Hùng năm nay có 7 xã phường thị trấn vùng ven khu di tích lịch sử đền Hùng gồm Chu Hóa, Hùng Lô, Kim Đức, Vân Phú, Hy Cương, thành phố Việt Trì, Tiên Kiên, Hùng Sơn, huyện Lâm Thao và đông đảo bà con nhân dân du khách.